Chỉ trong vòng 3 năm, kể từ năm 2014 đến năm 2016, tổng số lao động đi làm việc ở nước ngoài là xấp xỉ 350.000 người.
Số doanh nghiệp xuất khẩu lao động được cấp phép tăng nhanh nhưng cũng đồng nghĩa với tình trạng cạnh tranh không lành mạnh.
Thu phí vượt mức trần và tỷ lệ lao động bỏ trốn cao.
Vì vậy, việc nâng cao chất lượng đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài đang là một yêu cầu bức thiết.
Đối với các cơ quan quản lý và cơ sở dạy nghề hiện nay.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Trong thời gian qua, hoạt động đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài là một bộ phận cấu thành quan trọng.
Của chương trình Việc làm quốc gia, là một chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Đã được thể chế hóa trong luật về người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Tuy nhiên, hoạt động này cần phải được công khai và minh bạch hóa, tránh sự cạnh tranh không lành mạnh.
Giành hợp đồng cung ứng lao động giữa các doanh nghiệp cả trong và ngoài nước dẫn đến giảm quyền lợi.
Tăng chi phí đóng góp của người lao động.
Thu phí cao quá, cái điều kiện mình hứa như vậy, đi làm thì không phải như vậy. Cái chỗ này là chúng tôi thấy là anh chị đã bàn thì lát chúng tôi xin có ý kiến chia sẻ thêm là có khắc phục được không. Đấy. Cái thứ ba là doanh nghiệp, như báo cáo của Bộ là nhiều doanh nghiệp không gửi báo cáo định kỳ theo quy định về hoạt động, về báo cáo tài chính, về vấn đề kết quả, cái này không làm. Đấy, nếu mà đúng như báo cáo thì chúng tôi đề nghị phải có cái chấn chỉnh. Tính đến tháng 12 năm 2016, toàn quốc có 277 doanh nghiệp được cấp phép hoạt động dịch vụ.
Đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài, đưa được 126 lao động đi làm việc.
Tại các thị trường trọng điểm như Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan.
Mặc dù vậy, nguồn lao động của Việt Nam vẫn bị đánh giá là yếu về ngoại ngữ.
Tay nghề chưa phù hợp với yêu cầu thị trường, chưa quen với tác phong công nghiệp. Là về tổ chức bộ máy. Những nơi mà vừa qua thanh tra đình chỉ thì đều có chuyện về vấn.
Nhất là những nơi cũng báo cáo các vị là khi thành lập thì có tổ chức bộ máy rất hoành tráng.
Nhưng mà hoạt động một thời gian thì tìm cách là tách ra.
Công ty mẹ, công ty con, văn phòng đại diện, văn phòng này, văn phòng kia rất nhiều.
Về mặt quản lý nhà nước thì cái luật đưa người lao động đi làm việc nước ngoài có thời hạn đã có 10 năm rồi.
Và đến bây giờ thì chúng tôi vận hành thực tế thì cũng thấy có nhiều điểm mà nó không phù hợp.
Với thực tế hiện nay. Và cái đó chủ trương của Bộ, của Chính phủ sẽ phải sửa đổi, bổ sung.
Cũng chủ trương tạm dừng cấp phép lại để chấn chỉnh tình trạng doanh nghiệp xuất khẩu lao động.
Hiện Bộ cũng đang xây dựng đề án đưa lao động có trình độ kỹ thuật cao đi làm việc tại nước ngoài.
Để trình chính phủ mở rộng thị trường mới, đối tượng mới, giải quyết tình trạng thất nghiệp của lao động trẻ trong nước.